Là một trong những xã vùng cao khó khăn của huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai.
Những năm qua, Đảng bộ chính quyền xã Pa Treo đã không ngừng phấn đấu nâng cao hiệu quả sản xuất.
Xây dựng nông thôn mới. Tuy nhiên, bên cạnh những mặt tích cực thì tại đây cũng tồn tại những hạn chế.
Trong đó có vấn nạn tảo hôn, gây nhiều khó khăn trong công tác quản lý cho các cấp chính quyền.
Sinh năm 2001, lấy chồng từ khi mới 16 tuổi, tới nay em Hầu Thị Pana.
Thôn Kim Sáng Hồ, xã Pa Treo, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã làm mẹ khi còn rất trẻ.
Công việc hàng ngày của em bây giờ là phụ giúp gia đình nhà chồng những việc nhỏ hoặc đi làm nương rẫy. Công việc em hàng ngày là nấu cơm và đi lấy.
Rau lợ và nấu cơm tối, nấu cơm sáng, nấu cơm trưa, nuôi con. Ngày xưa ở nhà thì chỉ được đi học rồi. Giống như Pana, hiện tại ở xã Pa Treo còn có 29 trường hợp khác cũng nằm trong tình trạng tảo hôn tương tự.
Theo chia sẻ của cán bộ chính quyền địa phương thì nguyên nhân dẫn tới tình trạng tảo hôn còn phổ biến.
Là do đồng bào nơi đây vẫn ngầm duy trì hủ tục hứa hôn, cưỡng hôn.
Tình trạng mà chung sống trong vợ chồng ấy ở trên này là vẫn thường xuyên diễn ra.
mỗi năm thì chúng mình có khoảng gần ba bốn cuộc
chẳng hạn là cũng chỉ là rất quyết liệt trong những tình trạng như thế này
Trong cái tình trạng như thế này mà cũng do trình độ của người dân và nhận thức của người dân thì cũng không ấy cũng không không không không chấp hành cho lắm.
Theo số liệu thống kê, từ năm 2015 đến 6 tháng đầu năm 2017.
Toàn tỉnh Lào Cai có 1.290 người tảo hôn, bình quân có 217 cặp một năm.
Việc tảo hôn đã gây nên tình trạng chậm phát triển kinh tế ở địa phương.
Do các đôi vợ chồng còn quá trẻ.
Chưa có công ăn việc làm ổn.
Định.
Vấn đề tảo hôn ở trên địa bàn huyện cũng đang là những cái thách thức rất là lớn.
Đối với cấp ủy và chính quyền của địa phương.
Huyện cũng đã chỉ đạo phòng dân tộc huyện để tham mưu.
Cho huyện xây dựng kế hoạch thực hiện giai đoạn.
Cũng như là kế hoạch thực hiện hàng năm.
Và chúng tôi cũng đã tiến hành khảo sát để đánh giá đúng thực trạng về tảo hôn.
Chúng tôi sẽ tổ chức cái mô hình về giảm.
Thiểu tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống này tại xã Pa Treo.
Vì theo cái kết quả khảo sát thì Pa Treo là một trong những cái xã.
Mà có 100% là đồng bào người Mông.
Và cũng là một trong những xã mà có tỷ lệ tảo hôn nhiều ở trên địa bàn huyện.
Để từng bước đẩy lùi vấn nạn tảo hôn.
Các cấp chính quyền tỉnh Lào Cai cần tăng cường nâng cao hiệu quả phối hợp.
Giữa các ban ngành đoàn thể trong công tác tuyên truyền, vận động.
Thuyết phục nhân dân thực hiện tốt các quy.
Định của pháp luật, kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm theo quy định.